Chiều ngày 14 tháng 12, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đã tổ chức hội nghị công bố quyết định tuyển dụng.
Và trao quân hàm quân nhân chuyên nghiệp cho thân nhân các liệt sĩ hy sinh trong khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Nhằm phần nào bù đắp sự mất mát mà các gia đình liệt sĩ vừa trải qua.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã công bố hai quyết định tuyển dụng và trao quân hàm cho thân nhân các liệt sĩ.
Gồm Thượng úy quân nhân chuyên nghiệp Đỗ Thị Lan Hương là vợ liệt sĩ Thượng tá Bùi Phi Công.
Hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Được về nhận công tác tại phòng hậu cần, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Thiếu úy quân nhân chuyên nghiệp Nguyễn Thị Giao Linh là vợ liệt sĩ Trung tá Phạm Ngọc Quyết.
Hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn tại xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Được về nhận công tác tại phòng tham mưu, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Trị mong muốn các nữ quân nhân được tuyển dụng vượt lên hoàn cảnh, khắc phục khó khăn.
Các phòng, ban, cơ quan liên quan khẩn trương hoàn thành các thủ tục cần thiết, bảo đảm chế độ, tiêu chuẩn theo quy định.
Đồng thời hướng dẫn, giúp đỡ và tạo điều kiện thuận lợi cho các nữ quân nhân sớm ổn định công tác.